Tại huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng đã diễn ra lễ phát động chiến dịch trồng 1.000 cây mai anh đào trên cao nguyên La Biang.
Đây là một trong những sự kiện kết nối các tổ chức doanh nghiệp và cá nhân cùng nỗ lực cải tạo môi trường xanh.
Kinh phí để thực hiện chiến dịch trồng 1.000 cây mai anh đào khoảng 700 triệu đồng.
Các đơn vị trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng đã phát động sự kiện Lang Biang Trail, tạm dịch là đi bộ đường mòn chinh phục đỉnh Lang Biang.
Để gây quỹ đồng hành cùng chiến dịch với khoảng 2.000 người tham gia.
Mai anh đào được xem là đặc sản trên cao nguyên Lang Biang, thân thuộc giống đào mận nhưng có hoa đơn năm cánh giống hoa mai.
Có lẽ vì điều đó nên loài hoa vừa đào vừa mai này được gọi tên là mai anh đào.
Sau lễ phát động, những cây mai anh đào đầu tiên trong chiến dịch đã được trồng trên núi Lang Biang.